Trong chiều 15 tháng 1, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Pani Yathotu.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng được gặp lại Chủ tịch Pani Yathotu trong khuôn khổ hội nghị APPF 27.
Và ngay sau cuộc gặp cấp cao thường niên giữa hai bộ chính trị và kỳ họp lần thứ 41 của Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Lào.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ nhất trí với các đề xuất của Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu.
Về việc tăng cường quan hệ hợp tác giữa Quốc hội, Hội đồng nhân dân hai nước.
Trong đó, Chủ tịch Hội nhất trí cần tăng cường hợp tác, trao đổi kinh nghiệm theo chuyên đề.
Ở các cấp độ, từng ủy ban, nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước và hội đồng nhân dân một số địa phương.
Có thể trao đổi kinh nghiệm cụ thể trong lĩnh vực hoạt động của mình.